Cụ thể, đối với F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F điều trị tại cơ sở thu dung, điều trị ít nhất 5 ngày.
Giảm các triệu chứng lâm sàng, hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt.
Trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên và có kết quả test PCR âm tính.
Hoặc nồng độ virus thấp hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày, không nhất thiết phải làm lại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày.
Sau khi đỡ, giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của COVID-19 và hết sốt từ 3 ngày trở lên.
Và test PCR âm tính hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Hoặc chuyển sang cơ sở khoa khác điều trị bệnh.
Theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm PCR dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với F0 điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi COVID-19 trong tình trạng nặng, nguy kịch do bệnh lý khác.
Đã cách ly, điều trị covid mười chín tối thiểu 14 ngày và kết quả xét nghiệm bằng PCR âm tính.
Hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi covid mười chín.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức.
Tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.
Với phương châm bám dân, bám bản, bám cơ sở, khi dịch Covid-19 bùng phát.
Lực lượng công an xã là một trong ba lực lượng chủ công nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Song song với việc giữ gìn, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì cán bộ chiến sĩ công an xã chính quy đã chủ động tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động sự vào cuộc của các lực lượng chức năng đi từng ngõ.
Gõ từng nhà ra từng trường hợp để tuyên truyền, truy vết, hoàn thiện những mảnh ghép dịch tễ.
Có phần quan trọng dựng nên thành lũy phòng chống dịch COVID-19.
Vì sức khỏe cộng đồng và bình yên cuộc sống của nhân dân.
Khi người người, nhà nhà chuẩn bị nghỉ ngơi sau những ngày dài bộn bề công việc.
Thì những chiến sĩ áo xanh trong tổ Covid cộng đồng do đồng chí Đại úy Đào Mạnh Quốc.
Phó trưởng công an xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang làm tổ trưởng.
Vẫn miệt mài với công việc của mình. Các thành viên trong tổ xuống từng cụm dân cư.
Đến từng hộ gia đình tuyên truyền về phòng chống dịch bệnh COVID-19, điều tra dịch tễ, thăm hỏi.
Vận động các gia đình thuộc diện F1, F2 chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đảm bảo không để ảnh hưởng đến bản thân, gia đình và cộng đồng.
Mặc dù lực lượng mỏng, địa bàn rộng, hạn chế về công cụ, phương tiện phục vụ công tác truy vết.
Nhưng với quyết tâm nhanh chóng xác định nguồn lây.
Tìm kiếm những người tiếp xúc với trường hợp mắc bệnh thuộc diện F1, F2.
Các thành viên trong tổ truy vết liên tục chạy đua với thời gian, khẩn trương, nhanh chóng.
Bắt dấu ca bệnh, phân loại các F liên quan để kịp thời có biện pháp xử lý.
Ngăn chặn không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Thì công an xã Đội Bình chúng tôi thực hiện tổ truy vết F1 và F2. Khi thực hiện thành lập tổ thì.
Tôi được truy vết F1, F2 cùng với tất cả các anh em.
Thực hiện truy vết ngày đêm để khoanh vùng số lượng F1 và F2. Cùng với đó.
Chúng tôi có cho tổ truy vết đến từng hộ gia đình tuyên truyền vận động bà con.
Hiện nghiêm việc cách ly tại gia đình đối với F1 để cái việc người ta không đi ra ngoài.
Để lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng. Tết cổ truyền của dân tộc đang đến gần.
Ai ai cũng tất bật cho một cái Tết đủ đầy, một ngày xuân sum vầy và đầm ấm bên gia đình.
Thì ngoài kia những chiến sĩ áo xanh vẫn âm thầm căng mình chiến đấu từng phút từng giờ với kẻ thù vô.
Hình. Họ tạm gác lại hạnh phúc cá nhân, gác lại những niềm riêng, nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ với Tổ quốc, với nhân dân. Bằng niềm tin, ý chí quyết tâm cùng sự tự hào.
Từ những trái tim đầy nhiệt huyết để mùa xuân thêm trọn vẹn, bình yên trên từng bản làng, con phố.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý. Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ.
Được tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, trong đợt bùng dịch Covid-19 khốc liệt vừa qua, đã có hàng trăm tài xế ở thành phố.
Hồ Chí Minh không quản ngại khó khăn và nguy hiểm tham gia vận chuyển người bệnh Covid-19 đi cấp cứu.
Ghi nhận những công lao những người lái xe đã cùng chung tay với tuyến đầu chống dịch. Và sáng nay ngày
Tháng 1, tức là 28 tháng Chạp, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp mặt các cá nhân.
Đơn vị tiêu biểu tham gia vận chuyển cứu người bệnh Covid-19.
Kể từ khi được tăng cường vào đội ngũ lái xe hỗ trợ bệnh nhân Covid-19, giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh.
Cao điểm áp dụng giãn cách xã hội chỉ thị 16 là lúc những người lái xe này không được gặp vợ con mình.
Nữa. Cũng từ đó, những chiếc xe taxi trang bị vách ngăn và bình oxy đã cùng các bác tài rong ruổi liên.
Tục ngày đêm, không quản mưa nắng đi tới mọi ngõ ngách để tìm và đưa bệnh nhân Covid-19 đi tới các bệnh viện.
Trong khoảng thời gian mà tham gia vận chuyển cấp cứu thì mình thấy có nhiều bệnh nhân tức là họ.
Cần có sự sống, cho nên là mới lúc đầu đăng ký đi thì cũng rất hồi hộp, rất sợ, nhưng mà cảm thấy.
Nhiều bệnh nhân cần quá, cần để vận chuyển đi tới bệnh viện cho nên là mình động lực của mình.
Quyết tâm thôi, bằng mọi giá mình phải tham gia để giúp đỡ.
Bệnh nhân họ được xuất viện, khi họ thấy mình chuyển bệnh nhân vô dã chiến.
Họ tưởng mình là bác sĩ, họ cúi đầu cảm ơn, cảm giác đó rất hạnh phúc.
Thực sự là rất là khó khăn khi di chuyển bệnh nhân, như là nhiều chốt đã được chặn và nó bị.
Kiên cố về những cái chốt chặn đó, khi mà hầu như tới đúng địa điểm đó để tiếp cận với bệnh.
Nhưng mà do những cái chốt chặn đó mình phải đi vòng thêm vài cây số nữa. Khi về là hầu.
Như là các anh em đều ướt đẫm, ướt áo hết, ướt quần ướt áo hết giống như là bị mưa vậy.
Kể từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2021, mỗi ngày trung tâm cấp cứu 115 tiếp nhận 40.000 cuộc gọi xin hỗ.
Trợ liên quan đến Covid-19. Số cuộc gọi này đã tăng gấp 30 lần so với những ngày trước đó. Bệnh.
Nhân Covid-19 xin cấp cứu tăng đột biến, xe cứu thương tại trung tâm cấp cứu 115 và tại các bệnh viện.
Điện ở thành phố được huy động tối đa cũng không đủ đáp ứng. Lúc này taxi Mai Linh, Vinasun và.
Nhà xe Phương Trang đã hoán cải những chiếc xe chở khách thành xe cứu thương để tăng cường cho trung.
Tâm cấp cứu 115. Có khi anh em là ăn của cơm từ thiện của Mạnh Thường Quân, có khi anh em ngủ đâu.
Ngủ ở trong xe luôn, rất là vất vả và cũng đã có những cái tổn thương, anh em cũng bị trở thành F0.
Rồi phải đưa vào những cái nơi cách ly rồi điều trị, rồi sau đó ra là lại tiếp tục chiến đấu.
Không có lực lượng này thì trung tâm cấp cứu 115 không bao giờ hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ của mình cả.
Họ, những bác tài đã cùng với lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch Covid-19. Họ là.
Những người bình thường nhưng có những suy nghĩ và hành động phi thường. Đó là điều mà Bí thư.
Thành ủy Nguyễn Văn Nên đã phát biểu trong buổi họp mặt các cá nhân đơn vị tiêu biểu tham gia vận chuyển.
Cứu người bệnh Covid-19. Họ đã chọn lựa sự mạo hiểm, sẵn sàng chấp nhận mọi rủi ro có thể ập đến.
Bất cứ lúc nào. Họ đã từng làm thay cả chức năng bác sĩ, tư vấn tâm lý và thân nhân để chăm sóc.
Sẻ chia, động viên, hỗ trợ người bệnh lúc cô đơn, lo lắng, hoang mang, chưa biết điều gì sẽ xảy ra.
Họ đã nỗ lực đến kiên nhẫn và chịu đựng chờ đợi từng cuộc gọi điện thoại để cứu người. Đảng bộ và.
Nhân dân thành phố trân trọng tri ân tất cả các chiến sĩ lái xe kiên cường, quả cảm đã cống hiến.
Và góp phần quan trọng, rất quan trọng trong cuộc chiến phòng chống đại dịch Covid vừa qua.
Những đóng góp của các lái xe, sự nỗ lực chiến đấu không biết mệt mỏi của lực lượng tuyến đầu.
Và hơn cả là sự chung tay phòng chống dịch bệnh của nhân dân đã làm nên hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy lại từng hơi thở, vươn mình vượt qua dịch bệnh với vùng xanh yên bình.
Chúng ta có quyền hy vọng và tin tưởng thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Sẽ sớm vượt qua đại dịch, sớm có được bình yên và nhanh chóng đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Kính thưa quý vị, tuy không tổ chức bắn pháo hoa đón giao thừa, nhưng thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn tổ chức hàng loạt sự kiện mừng Tết Nhâm Dần 2022 như hội hoa xuân, chợ hoa Tết.
Và để đảm bảo an toàn cho người dân yên tâm khi du xuân và tham gia các hoạt động lễ hội.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã triển khai quyết liệt công tác tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự trong những ngày giáp Tết Nguyên đán.
Được ví là nét văn hóa độc đáo của thành phố Hồ Chí Minh mỗi độ Tết đến xuân về.
Chợ hoa Bến Bình Đông, quận 8, hay còn gọi là chợ trên bến dưới thuyền, quy tụ khoảng 500 gian hàng.
Được trưng bày dọc hai bên đường bờ kênh Tàu Hủ kéo dài khoảng 2 km, vừa khai mạc vào tối 27 tháng 1.
Thu hút hàng ngàn người dân đến du xuân. Do vị trí tiếp giáp với các trục đường chính của phường 12.
Nên lực lượng công an quận đã huy động lực lượng điều tiết giao thông và đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã phân thành 10 chốt, mỗi chốt như thế là có hai cảnh sát giao thông và hai công.
An phường, 2 bảo vệ dân phố, 2 thanh niên xung phong, 2 dân quân tự vệ và các lực lượng khác.
Cùng tham gia để đảm bảo công tác điều hòa giao thông cho nó thông suốt, không để bị ùn tắc.
Còn vấn đề về vấn đề phòng chống về cướp, cướp giật, trộm cắp, móc túi tài sản.
Thì hiện nay lực lượng công an quận đã tung hết lực lượng trinh sát của công an quận là lực lượng.
Hình sự, lực lượng ma túy và lực lượng điều tra tổng hợp, và trong đó có phòng PC02 của công an.
Thành phố, lực lượng hình sự cũng đã tập trung hóa trang và tập trung để trấn áp các loại tội phạm.
Còn tại hội hoa xuân lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh, hội hoa xuân tại công viên Tao Đàn, quận 1.
Bên cạnh lực lượng công an địa phương, thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp hcm.
Minh là một trong những lực lượng chủ lực làm nhiệm vụ tại khu vực này. Do đặc thù là lực lượng trực.
Tiếp chiến đấu nên cảnh sát cơ động sẽ bố trí lực lượng thực hiện các biện pháp phòng ngừa để khi.
Phát hiện khả nghi có thể lập tức trấn áp.
Đối với hội Wushu Tao Đàn thì ở đây là bố trí 8 tổ tuần tra phối hợp với các lực lượng khác để.
Đảm bảo xử lý kịp thời các tình huống phức tạp về an ninh trật tự. Mặc dù là do dịch bệnh Covid.
Thì người dân vẫn chấp hành nghiêm túc các cái biện pháp 5K, và tuy nhiên bên cạnh đó thì các đối tượng nó cũng.
Lợi dụng để trà trộn và thực hiện hành vi phạm tội. Thì do đó thì các cái tổ tuần tra sẽ quan sát từ xa.
Sẽ tiếp cận đối tượng, kết hợp với lực lượng mật phục sẽ theo dõi và bắt giữ kịp thời.
Mình thấy rất là an ninh, nhiều cảnh sát an ninh đứng, rồi công an rồi cũng có, dân phòng cũng có.
Cảm giác yên tâm hơn. Mình nghĩ thì cơ bản ai cũng phải tự cảnh giác thôi.
Mà cảm giác an toàn thì mình đi chơi sẽ vui hơn.
Hiện nay, lực lượng công an tp Hcm đang nỗ lực để tạo thuận lợi cho người dân mua sắm.
Du xuân. Tuy nhiên, còn nhiệm vụ phòng chống Covid-19 là trách nhiệm của mỗi công dân.
Phải tự nâng cao ý thức chấp hành bảo vệ sức khỏe cho chính mình và những người xung quanh.
Vào những ngày này, người dân khi tới các chợ hoa xuân cũng phải chủ động nghiêm túc chấp hành.
Thông điệp 5K để việc du xuân mua sắm ngày Tết diễn ra thuận lợi, an toàn.
Ngày Tết cận kề khi mà mọi người ai cũng cố gắng sắp xếp để sum họp cùng gia đình đón một mùa.
Xuân ấm cúng. Thế nhưng nơi biên giới, các lực lượng tuyến đầu phải tạm gác niềm thương nỗi nhớ gia.
Đình vào đón Tết xa nhà để tiếp tục nhiệm vụ bảo vệ biên giới cho một mùa xuân thêm yên vui.
Đối với những chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước, huyện Hồng Ngự.
Tết thường đến sớm hơn với những nét đặc trưng tại vùng biên cương.
Tinh thần đồn là nhà.
Biên giới là quê hương. Năm nay các chiến sĩ đón Tết tại đồn vẫn ấm cúng và đủ hương vị Tết.
Lần đầu tiên ăn Tết xa nhà, tâm trạng có chút buồn, nhớ nhà, nhớ người thân. Nhưng với tinh.
Thần vui xuân không quên nhiệm vụ, chỉ huy đồn cũng đã tổ chức Tết sớm cho anh em. Tết đến để.
Bộ đội canh gác giữ an ninh trật tự cho bà con vui xuân đón Tết đầm ấm và hạnh phúc.
Tết xa nhà, tuy không được ở gần người thân, nhưng vẫn ấm tình đồng đội, thấm tình quân dân.
Qua bàn tay khéo léo của những cán bộ chiến sĩ, hàng trăm đòn bánh tét được chuẩn bị không.
Chỉ để phục vụ bữa ăn Tết mà còn gửi tặng bà con còn khó khăn.
Tạo cho anh em một cái không khí là đón Tết trước quần chúng nhân dân để khi mà Tết đến xuân về.
Cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được.
Giao. Tết năm nay thì nó phải nói là nó đặc biệt hơn các cái Tết năm trước. Ngoài cái việc mà thực hiện cái nhiệm vụ.
Quản lý bảo vệ chủ quyền lãnh thổ an ninh biên giới quốc gia ra, còn phải phối hợp với địa phương.
Thực hiện tốt cái công tác phòng chống dịch ở trên cái địa bàn biên giới để đảm bảo cho bà con vui xuân đón.
Tết an lành, hạnh phúc. Không chỉ có lực lượng biên phòng, Tết này các chiến sĩ công an cũng sẽ.
Ăn Tết tại cơ sở. Trọng trách mới, nhiệm vụ mới, dù bước đầu còn nhiều khó khăn, song những chiến.
Sĩ công an xã Thường Thế Hậu A luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, đó là bám địa bàn.
Đảm bảo bình yên cho nhân dân.
Với cái lực lượng công an xã thì đón Tết theo cổ truyền theo cái phong cách của riêng mình, tranh thủ những thời
Gian rảnh để anh em cùng nhau dọn dẹp vệ sinh, trang trí trụ sở làm việc để cùng với bà con vùng.
Biên hưởng trọn cái Tết yên vui. Song bên cạnh đó thì để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Với cái vai trò là công tác nòng cốt giữ gìn an ninh trật tự, xây dựng triển khai cái kế hoạch mở đợt cao.
Điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đồng loạt bố trí cán bộ xuống địa bàn nhằm.
Đảm bảo an ninh trật tự, quyết tâm không để cái đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống. Một mùa xuân nữa lại về, sắc xuân miền biên giới càng thêm ấm áp, bởi ở đó có tình đồng đội.
Có ngọn lửa tình yêu với ước mong quê hương đất nước bình yên.
Nhân dân được an toàn vui xuân đón Tết, đó đã trở thành động lực để những chiến sĩ ngày đêm kiên cường.
Bám trụ, bảo vệ mùa xuân quê hương.